Thưa quý vị, nhà chức trách Romania ngày 21 tháng 9 cho biết, một vụ nổ đường ống khí đốt đã xảy ra tại một công trường thi công đường cao tốc ở miền đông nước này.
Khiến 4 người thiệt mạng và 5 người khác bị thương. Hiện đám cháy xảy ra sau vụ nổ đã được dập tắt.
Theo văn phòng ứng phó tình huống khẩn cấp địa phương, vụ nổ xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng gần thị trấn Calimanesti.
Nguyên nhân là do đường ống chính vận chuyển khí đốt bị nứt và xuất hiện tia lửa điện trong quá trình thi công.
Trong khi đó, truyền thông địa phương cho biết công nhân lái máy đào va phải đường ống gây ra vụ nổ.
Nhà chức trách đã phong tỏa khu vực cách hiện trường vụ nổ khoảng 500 mét. Lực lượng chức năng cũng đã dập tắt đám cháy.
Hồi tháng 8 vừa qua, một người đã thiệt mạng và 46 người khác bị thương trong hai vụ nổ làm rung chuyển một trạm nhiên liệu hóa lỏng ở Rumani.
Cả hai vụ nổ đều xảy ra ở thị trấn Crevedia gần.